Công an huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình cho biết vừa triệt phá thành công một tụ điểm đánh bạc dưới hình thức lô đề thông qua mạng xã hội.
Theo điều tra, hai đối tượng Lê Viết Dũng 35 tuổi và Ngô Sĩ Hùng 31 tuổi đều trú tại thị trấn Hoàn Lão, huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình.
Cùng với các đối tượng khác trên địa bàn tổ chức đánh bạc bằng hình thức lô đề thông qua mạng xã hội Facebook, Zalo và máy phách.
Lực lượng chức năng đã thu giữ hơn 100 triệu đồng tiền mặt, 17 bảng đề, phơi đề với tổng số tiền 88 triệu đồng.
Nhiều máy tính và điện thoại di động và máy phách là phương tiện công cụ sử dụng để tổ chức đánh bạc.
Bước đầu, cơ quan điều tra công an huyện Bố Trạch đã triệu tập tạm giữ hình sự 25 đối tượng có liên quan và đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.